Cơ quan công an huyện Mộ Đức, Quảng Ngãi đã ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam 11 đối tượng thanh niên.
Ở xã Đức Phong, huyện Mộ Đức về việc dùng hung khí chém người.
Trước đó vào tối ngày 4 tháng 2, trong lúc đánh bi giữa Nguyễn Tiến Triệu, 21 tuổi ở thôn Lâm Thượng.
Và Nguyễn Xuân Bình, 23 tuổi ở thôn Lâm Hạ, xã Đức Phong đã nảy sinh mâu thuẫn đánh nhau.
Sau đó, nhóm của Triệu không tìm gặp nhóm của Bình mà đã dùng dao chém vào nhóm thanh niên khác.
Đang đi trên đường gây thương tích cho nhóm thanh niên này với tỷ lệ từ 12% đến 29.
Sau quá trình điều tra thu thập chứng cứ, cơ quan điều tra công an huyện Mộ Đức xét thấy hành vi.
Của các đối tượng thanh niên trong nhóm của Triệu đã phạm tội cố ý gây thương tích.
Và đã ra quyết định khởi tố và tạm giữ 11 đối tượng.
Hiện cơ quan công an Mộ Đức đang tiếp tục bổ sung hồ sơ và xử lý các đối tượng còn lại.
Tham gia vào vụ đánh nhau để xử lý nghiêm các đối tượng.